Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn công tác của Quốc hội đã đến thăm và làm việc tại một số đơn vị trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Chủ tịch Quốc hội đã đến thăm Trung tâm Điều dưỡng Thương binh và người có công Long Đất, thị trấn Long Hải, huyện Long Điền.
Tại đây, Chủ tịch Quốc hội khẳng định Đảng và Nhà nước luôn ghi nhớ công ơn của những người đã hy sinh cho độc lập, tự do của dân tộc và những người thương binh, người có công với cách mạng.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh trong thời gian tới, toàn Đảng, toàn dân phải tạo điều kiện cho những người có công có mức sống trung bình so với những người dân địa phương nơi họ sinh sống.
Chủ tịch Quốc hội cũng khẳng định những cán bộ, viên chức, người lao động làm việc ở đây đang thay mặt Đảng, Nhà nước và nhân dân thực hiện sứ mệnh cao quý là chăm sóc, điều trị cho những người đã cống hiến cuộc đời, tuổi thanh xuân của mình cho đất nước.
Thăm hai cảng nước sâu quốc tế Cái Mép và Paria Siri tại huyện Tân Thành, Chủ tịch Quốc hội cho rằng không chỉ là lợi thế của riêng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu mà còn là lợi thế của quốc gia để hàng hóa của nước ta có thể tiếp cận dễ dàng với các thị trường lớn trên thế giới.
Do đó cần quan tâm, xem xét đầu tư thích đáng để khai thác hiệu quả cụm cảng nước sâu này.
Chủ tịch Quốc hội nhất trí với một số đề xuất của lãnh đạo tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu như việc tiếp tục duy trì, nạo vét luồng hàng hải để có thể đón được những tàu trọng tải lớn trên 100.000 tấn ra vào cảng.
Trước đó, Chủ tịch Quốc hội cũng đã đến thăm nhà tưởng niệm anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Võ Thị Sáu tại huyện Đất Đỏ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.